Vì mâu thuẫn ghen tuông trong tình ái, đối tượng Trần Phi Tùng chú ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã đến nhà chém người yêu trọng thương.
Và bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng ngăn chặn, bắt giữ về hành vi giết người.
Từ tháng 1 năm 2023, Tùng có quan hệ yêu đương với một phụ nữ trú ở phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ.
Cho đến đầu tháng 8 thì người này muốn chia tay, đồng thời gửi hình tình cảm của mình với bạn trai mới khiến cho Tùng bực tức.
Vào sáng ngày bảy tháng 8, Tùng từ Huế đến thẳng nhà người yêu và dùng dao chém nạn nhân nhiều nhát.
Thấy nạn nhân phản kháng, Tùng dùng dao cứa vào cổ mình nhưng được người dân xung quanh kịp thời căn ngăn.
Nạn nhân sau đó đã được đưa đi cấp cứu.
Vận chuyển số lượng lớn pháo từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ, đối tượng Nội Ma La Sỉ Bun Hương.
Quốc tịch Lào đã bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào ngày 5 tháng 8 tại khu vực khối 1 thị trấn Mường Xén.
Huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang đối tượng.
Khi đang buôn bán vận chuyển 78 bánh pháo loại 36 quả có trọng lượng hơn 88 kg.
Và theo lời khai ban đầu, đối tượng vận chuyển số lượng pháo trên từ bên kia biên giới về Việt Nam để bán kiếm lời.
Khi đi đến địa điểm trên thì đã bị phát hiện bắt giữ. Thưa quý vị.
Gần 40 đối tượng từ 17 đến 25 tuổi đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bắc Giang.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang bắt giữ vì có hành vi giả danh nhân viên ngân hàng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng của hàng nghìn người dân trên cả nước với số tiền trên 30 tỷ đồng.
Đồng loạt kiểm tra 7 căn hộ của một khu trung cư cao cấp thuộc huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Và hai địa điểm ở huyện Mỹ Đức, Hà Nội, lực lượng chức năng đã phát hiện kiểm soát.
Đối với 37 đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Ban chuyên án đã thu giữ 28 bộ máy vi.
Tính, 31 thiết bị phát sóng internet, 43 điện thoại di động các loại, 18 thẻ ngân hàng.
Thẻ sim điện thoại và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.
Đối tượng có vai trò chủ mưu cầm đầu được xác định là Trần Văn Mạnh.
Sinh năm 2002, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Thủ đoạn của các đối tượng là đăng quảng cáo vào các hội nhóm cho vay tiền.
Giả thông tin của các ngân hàng, tổ chức tín dụng trong việc hỗ trợ các gói vay.
Với mức lãi suất ưu đãi, giải ngân nhanh nhất trong ngày.
Khi người dân có nhu cầu.
Các đối tượng đóng giả nhiều vai để tư vấn, lập hồ sơ cho vay tiền.
Sau đó yêu cầu người dân cần vay tiền phải chuyển vào các khoản tiền như là phí giải ngân.
Phí bảo hiểm cho khoản vay tới các tài khoản ngân hàng do chúng chỉ định.
Với thủ đoạn trên thì nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt trên 30 tỷ đồng.
Của hàng nghìn bị hại trên toàn quốc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã tạm giữ 31 đối tượng.
Đồng thời phối hợp với các phòng nghiệp vụ đấu tranh mở rộng chuyên án.
Phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết là đơn vị vừa triệt phá một đường dây sản xuất buôn bán.
Quần áo giả của các thương hiệu lớn, khởi tố hai bị can về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Trước đó vào ngày 26 tháng 7, đội 7, đội 9 phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an tp Thủ Đức đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang.
Nguyễn Văn Tài, ngụ tại quận Bình Thạnh, đang có hành vi vận chuyển 320 áo thun giả.
Nhãn hiệu Zagabola được đăng ký bảo hộ độc quyền bởi công ty cổ phần động lực.
Quá trình làm việc thì Tài khai nhận toàn bộ số quần áo này đều là hàng giả.
Được mua từ một công ty có địa chỉ tại phường 12 quận Gò Vấp do Đặng Thái Huân.
Sinh năm 1987 làm giám đốc.
Và khám xét khẩn cấp tại kho hàng của công ty trên, tổ công tác đã phát hiện thu giữ.
Bộ quần áo thể thao nhãn hiệu Mizuno, Asics và một xe ô tô.
Từ lời khai, tài liệu thu thập được, tổ công tác tiếp tục thực hiện khám xét xưởng may của công ty tại xã.
Huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện thu giữ thêm 8 CPU có chứa các tài liệu liên quan.
Đến công việc sản xuất làm giả các sản phẩm may mặc, 10 bộ máy may, hai máy in.
Các máy cắt, máy ép nhiệt, nguyên liệu tem nhãn.
Tổng giá trị tăng vật và máy móc thu giữ được khoảng 1 tỷ đồng.
Vào ngày 3 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án sản xuất.
Buôn bán hàng giả xảy ra tại công ty VNS và khởi tố hai bị can.
Là Nguyễn Văn Tài về hành vi buôn bán hàng giả, Đặng Thái Huân về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Công an huyện Bát Sát tỉnh Lào Cai đã vận động đầu thú và triệu tập hai đối tượng.
Trong vụ vận chuyển bắt giữ gần 170 kg pháo lậu qua biên giới.
Trước đó vào khoảng 18 h 15 phút ngày 4 tháng 8, tại khu vực bờ sông biên giới thuộc tổ 9.
Thị trấn Bát Sát, huyện Bát Sát, lực lượng chức năng phát hiện ba đối tượng nam giới.
Đang có hành vi vận chuyển 96 hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng là 168 kg.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ Lý Văn Minh sinh năm 1972, hai đối tượng còn lại lợi dụng trời mưa lớn.
Đã bỏ trốn sau khi được công an huyện Bát Sát vận động.
Ngày 6 tháng 8, đối tượng Lò Văn Quyền sinh năm 1983 đã đến công an huyện đầu thú.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bát Sát đã triệu tập Nông Văn Phúc.
Sinh năm 1974 đến làm việc. Bước đầu ba đối tượng khai nhận được một người đàn ông thuê vận chuyển pháo.
Từ Trung Quốc về Việt Nam với tiền công là 400.000 đồng một người.
Khi vừa đưa 8 bao tải pháo qua biên giới để tập kết thì bị lực lượng chức năng kiểm tra và bắt giữ.
Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đang tạm giữ hình sự đối với ba đối tượng gồm Nguyễn Trung Hiếu.
Lê Văn Tùng và Đỗ Minh Sáng cùng ở thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và đây là nhóm cổ động viên đã có hành vi đốt pháo sáng trên sân vận động Hàng Đẫy.
Trong trận thi đấu bóng đá giữa câu lạc bộ Hà Nội và câu lạc bộ Hải Phòng vào tối ngày 2 tháng 8.
Công an xác định trong thời gian diễn ra trận đấu, Nguyễn Trung Hiếu, Lê Văn Tùng và Đỗ Minh Sáng.
Đều là cổ động viên Hải Phòng đã giật chốt kích hoạt ba quả pháo sáng đã chuẩn bị từ trước.
Rồi ném xuống khu vực cổ động viên gây mất trật tự.
Đặc biệt là quả pháo sáng do Lê Văn Tùng kích hoạt đã khiến cho một cháu nhỏ ở Hải Phòng bị bỏng ở vùng đùi.
Hành vi của các đối tượng đã gây bất bình, bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và tinh thần thể thao.
Có dấu hiệu cấu thành tội gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi vi phạm của mình.
Thưa quý vị, mưa lớn những ngày qua đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho các tỉnh miền núi phía Bắc.
Ít nhất là đã có 7 người tử vong do mưa lũ tại Lai Châu, Yên Bái và Sơn La.
Ngoài ra thì hàng trăm ngôi nhà bị thiệt hại hư hỏng hoặc bị cuốn trôi.
Đặc biệt, hàng trăm điểm sạt lở trên các tuyến giao thông ở các tỉnh Tây Bắc đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc đi lại của người dân.
Các lực lượng chức năng, trong đó có công an, đang nỗ lực khắc phục, phấn đấu thông đường trong thời gian sớm nhất.
Mưa lũ những ngày qua đã gây thiệt hại nặng nề đối với hạ tầng giao thông tại các tỉnh Tây Bắc.
Hiện nhiều tuyến đường liên xã liên bản vẫn đang ách tắc, nghiêm trọng nhất là quốc lộ 32 và 279D có nhiều vị trí sạt lở.
Khiến đường từ tỉnh Sơn La qua huyện Mường La và đường từ tỉnh Yên Bái qua huyện Mù Cang Chải đi tỉnh Lai Châu không thể lưu thông.
Các lực lượng chức năng đang nỗ lực khắc phục, phấn đấu thông đường trong thời gian sớm nhất.
Tại tỉnh Lai Châu, ước tính thiệt hại về giao thông do đợt mưa lũ những ngày qua gây ra đã lên tới 11 tỷ đồng.
Đến cuối giờ chiều ngày 7 tháng 8, tất cả các điểm sạt lở trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã cơ bản được đảm bảo giao thông bước 1.
Trong đó gần 20 điểm sạt lở trên quốc lộ 279D tại vùng lũ Than Uyên đã được khắc phục tạm, đảm bảo cho việc đi lại, hỗ trợ người dân vùng lũ.
Tỉnh Yên Bái ngoài ưu tiên cho tuyến quốc lộ 32 với hơn 100 điểm sạt lở, trong đó có 3 vị trí mất đường, mỗi vị trí dài khoảng.
Một trăm linh m. Huyện Mù Cang Chải là tâm lũ của tỉnh trong đợt này cũng đã huy động máy móc, dân quân và nhân dân sửa chữa, khôi phục các tuyến giao thông liên bản liên xã như Khao Mang, Lao Trải, Kim Nội để sớm thông đường phục vụ cho công tác cứu trợ, cứu hộ, khắc phục các thiệt hại khác.
Huyện cũng đã thành lập thêm một đội tìm kiếm cứu nạn người mất tích, bởi trên địa bàn có một người mất tích từ chiều tối ngày 6 tháng 8 đến nay vẫn chưa được tìm thấy.